Thưa quý vị, hôm nay Quốc hội dành cả ngày để thảo luận về tình hình kinh tế xã hội, ngân sách nhà nước.
Do ảnh hưởng của dịch COVID-19, chính phủ đã ban hành nhiều chính sách trực tiếp cũng như gián tiếp.
Để hỗ trợ người dân và doanh nghiệp ổn định cuộc sống, bảo đảm sản xuất kinh doanh.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu cho rằng cần có những giải pháp cụ thể, tránh để tình trạng doanh nghiệp phá sản.
Trước khi tiếp cận được gói hỗ trợ vốn.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đánh giá tác động của đại dịch COVID-19 đến nước ta rất nghiêm trọng.
Không chỉ gây thiệt hại về kinh tế mà còn ảnh hưởng đến tâm lý và đời sống nhân dân.
Trong bối cảnh đó, Chính phủ đã tập trung thực hiện tốt mục tiêu kép.
Vừa quyết liệt phòng chống dịch bệnh, vừa duy trì và phát triển kinh tế, bảo đảm đời sống nhân dân.
Năm 2019 nhiều chỉ tiêu tăng trưởng đạt và vượt.
Và trong những tháng đầu năm 2020 thì theo dự báo thì vẫn đạt ở mức tăng trưởng gần 3%.
Đây là một cái dấu ấn, một cái dấu mốc rất là quan trọng trong cái bối cảnh của quốc tế hiện nay.
Tuy nhiên, con số kỷ lục trên 36.000.
Doanh nghiệp rút khỏi thị trường cho thấy hơn lúc nào hết.
Các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ, siêu nhỏ.
Rất cần sự đồng hành, hỗ trợ, chia sẻ từ chính phủ.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn, hàng loạt chính sách ví như máy trợ thở cho các doanh nghiệp đã được ban hành.
Tuy nhiên, đại biểu Nguyễn Như So đặt câu hỏi.
Liệu đơn thuốc hỗ trợ đã đủ liều, đúng và trúng giải pháp nào để doanh nghiệp có thể thay đổi tư duy?
Dám chấp nhận từ bỏ thói quen và cách vận hành cũ để thích nghi với phát triển trong tình hình mới. Cần quan tâm đến chính sách dòng tiền, chỉ vì có tiếp cận.
Dòng tiền thực thì doanh nghiệp mới kích hoạt được cỗ máy kinh doanh tái khởi động. Trên thực tế, dù lãi suất điều hành đã giảm nhưng lãi suất cho vay thực tế đến các doanh nghiệp và các tổ chức là do các tổ chức tín dụng, ngân hàng thương mại quyết định. Nhiều ý kiến cũng mong muốn các giải pháp, gói hỗ trợ cần sớm được triển khai, nhưng phải đúng địa chỉ, đúng đối tượng. Chính sách về thuế thu nhập doanh nghiệp cơ bản thông qua việc giảm trừ gia cảnh thì mới có tác động lớn đến.
Những người mà trong bối cảnh dịch bệnh vẫn có thu nhập cao. Thế còn chính sách thuế thu nhập doanh nghiệp thì đang hướng đến những doanh nghiệp mà trong dịch bệnh thì cũng vẫn có doanh thu. Trong khi đó thì còn rất nhiều doanh nghiệp mà đang phải
Hoạt động, tạm ngừng hoạt động hoặc là kinh doanh nhưng chưa có lãi. Nhiều ý kiến cũng lo ngại về tình trạng.
Cứ mỗi khi chính phủ có chương trình hỗ trợ cho người dân.
Bị thiệt hại do thiên tai, dịch bệnh.
Thì một bộ phận không nhỏ cán bộ chính quyền lại coi đó là cơ hội để trục lợi.
Tới đây những cán bộ thoái hóa biến chất sẽ bị xem xét xử lý.
Nhưng vấn đề là làm sao để các chương trình hỗ trợ thực sự mang lại hiệu quả cho doanh nghiệp và người dân.